Về vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Điện Biên, từng làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên nhưng hiện đã nghỉ việc.
Nguyễn Thị Châu Loan đã nói dối là có thể xin việc và sau đó chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên vừa bắt khởi tố Nguyễn Thị Châu Loan, sinh năm 1900.
Có hộ khẩu thường trú tại tổ 5 phường Nong Bua, thành phố Điện Biên Phủ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thị Châu Loan trước đây từng làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Hiện đã nghỉ việc không có thu nhập ổn định, Loan mạo nhận là có các mối quan hệ quen biết thân tín có thể xin được việc làm.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 tháng 9 năm 2021 đến tháng 5 năm 2023, Nguyễn Thị Châu Loan đã nhận của hai nạn nhân trú tại bản Thớ Tỉ.
Xã Tama, huyện Tuần Giáo, tổng cộng 215 triệu đồng với mục đích là xin vào làm việc.

xã tama huyện tuần giáo tổng cộng hai trăm mười năm triệu đồng với mục đích là xin vào lập
trong khoảng thời gian từ tháng chín năm hai nghìn hai mươi một đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba nguyễn thị châu loan đã nhận của hai nạn nhân trú tại bản thớ tỉ

xã tama huyện tuần giáo tổng cộng hai trăm mười năm triệu đồng với mục đích là xin vào lập

xã tama huyện tuần giáo tổng cộng hai trăm mười năm triệu đồng với mục đích là xin vào lập
trong khoảng thời gian từ tháng chín năm hai nghìn hai mươi một đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba nguyễn thị châu loan đã nhận của hai nạn nhân trú tại bản thớ tỉ

xã tama huyện tuần giáo tổng cộng hai trăm mười năm triệu đồng với mục đích là xin vào lập

xã tama huyện tuần giáo tổng cộng hai trăm mười năm triệu đồng với mục đích là xin vào lập

xã tama huyện tuần giáo tổng cộng hai trăm mười năm triệu đồng với mục đích là xin vào lập